Tại Hà Nội, Ban Đối ngoại Trung ương tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống và đón nhận huân chương Hồ Chí Minh.
Dự lễ kỷ niệm có Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh.
Nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, nguyên Bí thư Trung ương Đảng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Cùng dự lễ có đại diện lãnh đạo các ban, bộ ngành, đoàn thể của Trung ương, thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng đông đảo các thế hệ cán bộ của Ban Đối ngoại Trung ương qua các thời kỳ.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi lãng hoa chúc mừng.
Cách đây 7 thập kỷ, vào ngày 1 tháng 11 năm 1949, Ban Thường vụ Trung ương Đảng đã ra nghị quyết thành lập Phòng Lào Miên Trung ương. Cơ
Của Ban Đối ngoại Trung ương. Từ đây, đối ngoại Đảng chính thức trở thành một mũi nhọn đối ngoại mới, cùng với ngoại giao nhà nước và đối ngoại nhân dân.
Tạo thế kiềng ba chân vững chắc của mặt trận đối ngoại nước nhà.
70 năm xây dựng, cống hiến và trưởng thành cũng là 70 năm lớp lớp các thế hệ cán bộ làm công tác đối ngoại Đảng nối tiếp nhau, kề vai sát cánh.
Phấn đấu không ngừng vượt qua mọi khó khăn, hoàn thành nhiệm vụ, phát huy truyền thống vẻ vang của Ban Đối ngoại Trung ương.
Hiện nay, Đảng ta có quan hệ với 247 chính đảng ở 111 quốc gia.
Trong đó có 65 đảng cầm quyền, từng bước khẳng định uy tín, vị thế của Đảng ta tại nhiều diễn đàn đa phương chính đảng khu vực và quốc tế.
Những hoạt động tích cực đó đã góp phần thúc đẩy sự đoàn kết, đồng thuận quốc tế của lực lượng cộng sản, công nhân.
Góp phần vào cuộc đấu tranh vì hòa bình, độc lập dân tộc, dân chủ, tiến bộ và chủ nghĩa xã hội trên thế giới.
Đánh giá cao những đóng góp của Ban Đối ngoại Trung ương, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh sự nghiệp đổi mới của đất nước ta đang bước vào giai đoạn phát triển mới.
Bên cạnh những cơ hội to lớn, chúng ta cũng phải đối mặt với khó khăn, thách thức không nhỏ.
Công tác đối ngoại nói chung và đối ngoại Đảng nói riêng đứng trước yêu cầu nhiệm vụ ngày càng nặng nề.
Phải tận dụng tối đa những cơ hội, vượt qua thách thức, thực hiện mục tiêu bao trùm hàng đầu là giữ vững môi trường hòa bình.
Ổn định, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Tại lễ kỷ niệm, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đồng chí Trần Quốc Vượng đã trao huân chương Hồ Chí Minh cho Ban Đối ngoại Trung ương.
Trưởng ban Đối ngoại Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào Sunthon Sayachak.
Trao huân chương lao động hạng nhất của nhà nước Lào.
Ủy viên Thường trực Ban Thường vụ Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Phó Chủ tịch Thượng viện Campuchia Tép Ngon.
Trao huân chương hữu nghị hạng nhất của nhà nước Campuchia tặng Ban Đối ngoại Trung ương.